Với việc thực hiện cách ly y tế tại nhà thì bản thân người cách ly và gia đình của họ ít nhiều thì sẽ cảm thấy là bất tiện và cuộc sống sẽ bị đảo lộn.
Thế nhưng gắn trong bối cảnh dịch bệnh thì việc thực hiện nhiều giải pháp để phòng chống dịch là hết sức cấp thiết, là mục tiêu sống còn.
Vâng, mặt khác thì hiện nay chúng ta đã có quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bởi vậy với việc thông báo hay là gắn biển cách ly y tế tại nhà sao cho linh hoạt, phù hợp với bối cảnh dịch bệnh, thậm chí là phù hợp với thuần phong mỹ tục tập quán.
Cũng như lối sống sinh hoạt của một cộng đồng dân cư cũng cần phải tính đến khi áp dụng biện pháp gắn biển cách ly y tế tại nhà.
Thông báo gia đình đang có người cách ly, theo dõi y tế tại nhà này được gắn tại nhà có người di chuyển từ vùng dịch về tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Kèm theo thông báo đó là ghi rõ.
Khuyến cáo và thời gian thực hiện cách ly đối với từng trường hợp.
Cách ly theo dõi y tế tại nhà thì mọi việc xảy ra là sau khi hoàn thành cách ly là.